Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay khối không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh, ngày và đêm nay, thời tiết khu vực Bắc Bộ tiếp tục rét, vùng núi rét đậm rét hại, vùng núi cao có khả năng xảy ra sương muối và băng giá.
Các chuyên gia khuyến cáo độ ẩm giảm rất thấp ở mức 38% sẽ khiến nguy cơ cháy rừng tăng cao.
Trời hanh khô khiến con người dễ thiếu nước, cần chú ý các biện pháp cung cấp đủ ẩm cho cơ thể.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông, vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Ngoài ra không khí lạnh kết hợp với rãnh áp thấp nên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận, Cà Mau đến Kiên Giang, khu vực giữa và Nam Biển Đông, vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.